Tại hội báo L'Humanité lần thứ 83 của Đảng Cộng sản Pháp được tổ chức trong công viên La Courneuve.
Thuộc ngoại ô phía bắc thủ đô Paris đã diễn ra lễ khai trương gian trưng bày báo Nhân dân.
Tham dự có đồng chí Denis Gong de Pierre, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Đảng Cộng sản Pháp.
Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp, Đại sứ Lào tại Pháp, đại diện báo L'Humanité.
Đại sứ quán Cuba và ban tổ chức khu quốc tế của hội báo, đại diện Hội hữu nghị Pháp Việt.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp, đại diện các hội đoàn hữu nghị và đoàn kết với Việt Nam cùng bạn bè Pháp và quốc tế.
Phát biểu ý kiến khai mạc, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Trưởng đoàn báo Nhân dân tham dự hội báo, bày tỏ vui mừng được tham dự hội báo truyền thống và đầy tự hào của Đảng Cộng sản Pháp.
Nhấn mạnh đây là dịp để tăng cường mối quan hệ gắn bó truyền thống giữa hai đảng, hai tờ báo Đảng.
Là dịp để khẳng định tình đoàn kết gắn bó thủy chung giữa những người cộng sản và nhân dân Việt Nam với những người cộng sản và nhân dân Pháp.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế diễn biến hết sức phức tạp, đồng chí Lê Quốc Khánh cho rằng Hội báo L'Humanité là dịp quan trọng.
Để nhân dân Pháp và bạn bè quốc tế thể hiện tình đoàn kết, hữu nghị và phấn đấu cho một thế giới bình đẳng, công bằng, tiến bộ, đoàn kết, hạnh phúc và hòa bình. Thay.

Cộng sản Việt Nam năm nào cũng tham gia gian trưng bày tại hội báo L'Humanité cho thấy hai bên ngày càng tăng cường mối quan hệ đặc biệt giữa hai đảng và nhân dân hai nước.
Chúng tôi thấy rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, công cuộc đổi mới đất nước của các bạn đạt được bước phát triển vượt bậc về chính trị, kinh tế, rất đáng tự hào, khẳng định vị thế, vai trò của Việt Nam trong khu vực cũng như trên thế giới, Entre les deux parties, nous pensons que la voie dans laquelle le Vietnam est engagée, que les objectifs fixés par le Parti communiste vietnamien remportent des succès extrêmement importants, đóng góp tích cực vào công cuộc đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ và luật pháp quốc tế. à la fois pour le peuple vietnamien, mais aussi.
Sau hơn 80 năm, hội báo L'Humanité tiếp tục thu hút hàng trăm nghìn lượt người tới tham gia các hoạt động khác nhau để tiếp nối mạch nguồn truyền thống tự hào của những người cộng sản và nhân dân lao động Pháp. Cũng như những năm trước, gian trưng bày do báo Nhân dân tổ chức đã thu hút đông đảo bạn bè Pháp và quốc tế ngay từ lúc mở cửa.